Khảo sát đánh giá chất lượng hàng hóa trên thị trường, đưa ra biện pháp cảnh báo đối với các loại hàng hóa kém chất lượng, hàng giả, hàng nhái, tăng cường hoạt động kiểm tra chất lượng sản phẩm, hàng hóa lưu thông nhập khẩu là những nội dung quan trọng được Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng, Bộ Khoa học và Công nghệ tập trung thực hiện trong năm vừa qua.
Đại diện lãnh đạo Tổng cục cho biết năm 2019, ngoài các nhiệm vụ chuyên môn, Tổng cục đã thực hiện thanh tra 37 tổ chức và đã phát hiện hành vi vi phạm, ra quyết định xử phạt hành chính 3 tổ chức, một cá nhân với số tiền trên 80 triệu đồng.
Bên cạnh đó, Tổng cục cũng chủ trì, phối hợp với các đơn vị có liên quan kiểm tra tại 672 cơ sở kinh doanh sản xuất nhập khẩu.
Kết quả đã xử lý vi phạm tạm dừng lưu thông 271 mẫu hàng hóa, yêu cầu tiêu hủy.
65 sản phẩm cảnh báo độc hại, phạt vi phạm hành chính 25 cơ sở với tổng số tiền là 880 triệu đồng.
Để những hoạt động này tiếp tục phát huy hiệu quả trong năm 2020, lãnh đạo Tổng cục cho biết sẽ tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, hậu kiểm, khảo sát và cảnh báo chất lượng sản phẩm hàng hóa và hoạt động đánh giá sự phù hợp.